Trước việc dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Đã tạm ngưng thi công quá lâu. Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo trung tâm chống ngập.
Làm việc với các bên liên quan để sớm đưa dự án khởi động trở lại.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố giao trung tâm chống ngập làm việc với đơn vị thi công.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT 1547 khẩn trương nghiên cứu, đề xuất kiến nghị Ngân hàng Nhà nước.
Về việc ký phụ lục hợp đồng dự án theo đúng quyết định 2240 của Ngân hàng Nhà nước.
Thành phố ủy quyền cho Trung tâm chống ngập trực tiếp ký xác nhận báo cáo cho vay dự án.
Và khẳng định việc ký xác nhận báo cáo cho vay theo mẫu phụ lục 02A là báo cáo giải ngân khoản vay cho dự án.
Không phải thành phố xác nhận nợ.
Ủy ban Nhân dân thành phố sớm có buổi làm việc với Ngân hàng Nhà nước đề nghị tiếp tục thực hiện thủ tục.
Tái cấp vốn cho ngân hàng BIDV, giải ngân khoản vay để dự án tái khởi động theo tiến độ.
Được biết, trong thời gian ngừng thi công, mỗi tháng dự án chống ngập do triều cường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị thiệt hại từ 17 đến 20 tỷ đồng.